Sau các trận mưa lũ từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9, thung lũng Bom Bay thuộc địa phận bản Phiêng Hay, xã Trường Sôm, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La bị ngập nước.
Đến nay nước vẫn chưa rút, toàn bộ tài sản hoa màu của bà con vẫn chìm trong nước.
Theo tìm hiểu ban đầu của phóng viên truyền hình nhân dân, nguyên nhân tình trạng này một phần được cho là liên quan đến quy trình vận hành xả lũ của nhà máy thủy điện Nậm La và công tác quy hoạch quản lý của địa phương.
Từ hơn 10 ngày nay, ông Quảng Văn Tranh cũng như 140 hộ dân ở bản Phiêng Hay, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La phải dùng thuyền và bè để di chuyển trong bản.
Toàn bộ thung lũng Bombay rộng hơn 60 hectare là nơi sản xuất nông nghiệp tập trung của bản, giờ đã thành hồ nước mênh mông sâu hơn 40 mét. Toàn bộ tài sản và diện tích hoa màu đã mất trắng.
Nói về người dân chúng tôi là làm lán chăn nuôi vịt, nuôi gà ở trong này.
Nước ngập lên từ ngày 28 cho nên là chúng tôi không lấy con gà, con vịt về nhà được, coi như là phải chặt cơi làm bè. Lấy sang bờ bên này thì nước cũng dâng lên rất nhiều lắm.
Bây giờ đã ngập khu Bom Bay là đời sống của bà con là rất khó khăn vì thức ăn, nước uống, đấy, đi lại là rất khó khăn. Nói chung là không có đường đi mà. Đấy, nước uống không có, bây giờ rất khó khăn.
Hậu quả là trong.
Mưa lũ vừa qua, việc mở cống xả nước vào thung lũng Bom Bay và điều tiết quy trình xả lũ tại đập tràn của nhà máy thủy điện Nâm La chưa bảo đảm khiến nước dâng cao hơn 40 mét.
Điều đáng nói là việc mở cống xả hoàn toàn không có thông báo trước. Rất may không có thiệt hại về người, tuy nhiên tài sản thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Đêm ngày 28 là bắt đầu thủy điện Nậm La là xả lũ ở đây. Nhưng chúng tôi không nhận được một thông tin thông báo nào là trước khi xả lũ cả.
Sáng ra nhìn thấy thì anh em công nhân chúng tôi đã chạy trong lúc nửa đêm mà tất cả các thiết bị cũng không kịp tháo rời một cái gì cả.
Chỉ có kịp tháo rời một số thiết bị motor ở trên cao, còn lại dưới là ngập chìm hết, không kịp.
Ban quản lý bản đã họp dân, làm đơn kiến nghị lên Ủy ban Nhân dân xã Triềng Xôm và thành phố Sơn La nhưng chưa thấy cơ quan chức năng nào vào cuộc.
Đã gần 2 tuần, thung lũng bom bay ngập chìm trong nước.
Theo người dân nơi đây thì tình trạng này đã từng xảy ra và phải mất đến 3.
Tháng thì nước mới có thể rút hết.
Như vậy, tất cả mọi lao động sản xuất của người dân đều bị ngừng trệ.
Người dân phải tiếp tục sống trong hoàn cảnh thiếu nước sạch và nguy cơ về dịch bệnh.
Chính quyền địa phương cần có những biện pháp tích cực và quyết liệt.